Kiểm tra đột xuất cơ sở karaoke Dragon thuộc phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại quán karaoke Dragon có 43 khách hát tại 5 phòng.
Qua test nhanh có 38 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 16 đối tượng nữ.
Ngoài ra lực lượng công an còn thu giữ nhiều gói ma túy cùng các dụng cụ mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với 12 đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời đang củng cố hồ sơ để xử lý chủ cơ sở karaoke theo quy định của pháp luật.